Quốc hội đã thảo luận ở hội trường về dự thảo nghị quyết công nhận và cho thi hành phán quyết của cơ quan giải quyết tranh chấp.
Theo quy định của Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam, Liên minh châu Âu EU.
Theo đại biểu Trương Trọng Nghĩa, việc thi hành án dân sự của Việt Nam còn nhiều tồn tại.
Mà phán quyết của cơ quan giải quyết tranh chấp của hiệp định này được coi như một bản án dân sự.
Bộ Tư pháp, Chính phủ cần có những nghiên cứu cụ thể, vì điều này có tác động lớn đến ngoại giao và quá trình hội nhập.
Có thể nó có cái sự xung đột pháp luật hoặc là nó khác biệt về pháp luật và cái nhận thức nó có một cái khoảng cách.
Do đó các cơ quan thi hành án chúng ta không tránh khỏi cái sự lúng túng và giải thích.
Và khi lúng túng như vậy mà chúng ta quyết theo một cái hướng nào đó.
Ví dụ chúng ta không công nhận cái bản án đó chẳng hạn, thì nó sẽ dẫn đến những cái tác động nhiều mặt.
Theo Ủy ban Tư pháp, Tòa án của Việt Nam có thể ra quyết định công nhận.
Hoặc không công nhận phán quyết của cơ quan giải quyết tranh chấp.
việc này được dựa trên công ước new york năm một nghìn chín trăm năm mươi tám
Tuy nhiên, đại biểu Lê Anh Tuấn cho rằng quy định này mâu thuẫn với các nội dung đã cam kết trong Hiệp định EVIPA. Theo khoản 2 của điều 3.57 chương 3 của Hiệp định EVIPA thì có quy định là các cái phán quyết chung thẩm của cơ quan giải quyết tranh chấp theo hiệp định là phải được công nhận. Chính vì thế mà.
Theo quan điểm của tôi thì không có cơ sở pháp lý nào để việc cái dự thảo nghị quyết này lại có quy định về việc Tòa án Việt Nam có thể không công nhận phán quyết của cơ quan giải quyết tranh chấp theo hiệp định IPPA.
Nếu mà chúng ta cho quy định thành một trình tự thủ tục riêng để công nhận cái này.
Mà có thể hạn chế đến việc công nhận và cho thi hành ở Việt Nam.
Thì chúng ta vi phạm cái trái với cam kết của hiệp định là cho thi hành trên lãnh thổ của mình.
Tương tự như phán quyết chung thẩm của Tòa án Việt Nam.
Đối với một số vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau, được đại biểu Quốc hội nêu ra tại phiên thảo luận.
Ủy ban Tư pháp sẽ phối hợp với Bộ Tư pháp và các cơ quan hữu quan để tiếp thu nghiên cứu.
Báo cáo Quốc hội khi trình dự thảo nghị quyết do Quốc hội xem xét phê chuẩn.